Thưa quý vị, ngọn lửa bất ngờ bùng lên ở bên trong một ngôi nhà buôn bán sắt vụn rồi nhanh chóng bao trùm cả khu vực.
Khiến nhiều người bị mắc kẹt, người đi đường cũng bị hất văng.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 17 h 45 phút ngày hôm nay tại thôn Đồng, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội, khiến 3 người tử vong.
Thời điểm trên, người dân xung quanh khu vực nghe thấy tiếng nổ lớn, sau đó ngọn lửa đã bùng lên dữ dội bao trùm cả căn nhà.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng điều động xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ dập lửa. Ngoài ra tại hiện trường còn có cả xe cứu thương.
Sau khi lực lượng chức năng dập tắt đám cháy thì đã phát hiện có ba người bị mắc kẹt bên trong nên đã nhanh chóng đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Do ba nạn nhân bị bỏng nặng nên đã tử vong, còn một nạn nhân thoát ra trước đó thì được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Các nạn nhân đều cùng một gia đình.
Đến 19 h 20 phút cùng ngày, khu vực xảy ra hỏa hoạn được lực lượng công an phong tỏa để tiến hành điều tra vụ việc.
Vào chiều ngày hôm nay tại họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi của phóng viên về tình hình công dân Việt Nam ở vùng xung đột tại Trung Đông.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng cho biết trong những ngày qua, tình hình khu vực Trung Đông tiếp tục diễn biến phức tạp.
Vào ngày 23 tháng 10 vừa qua, Ban chỉ đạo công tác bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao đã họp.
Và thảo luận về vấn đề bảo hộ công dân Việt Nam tại khu vực xung đột trước tình hình leo thang căng thẳng ở Trung Đông hiện nay.
Bà Phạm Thu Hằng cũng cho biết, kể từ ngày đầu tiên của xung đột xảy ra, Bộ Ngoại giao đã và đang tiếp tục chỉ đạo các cơ quan đại diện Việt Nam.
Tại Israel, Ả Rập Xê Út và Ai Cập kiêm nhiệm nhà nước Palestine, theo dõi sát tình hình tại khu vực xảy ra xung đột.
Khẩn trương rà soát thông tin về công dân Việt Nam tại khu vực này và phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Cơ quan liên quan trong nước để triển khai các phương án bảo hộ công dân và biện pháp hỗ trợ bảo đảm an toàn cho công dân Việt Nam.
Tại vùng xảy ra xung đột trong trường hợp cần thiết.
Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Israel.
Tiếp tục giữ liên lạc thường xuyên, chặt chẽ với đầu mối của cộng đồng người Việt Nam tại các khu vực xảy ra chiến sự.
Và cập nhật tình hình bà con, đề nghị nhà chức trách sở tại bảo đảm an toàn tối đa cho công dân Việt Nam và gia đình.
Đồng thời chuẩn bị sẵn sàng các phương án để bảo hộ công dân và tùy theo nguyện vọng của bà con vào tình hình thực tế.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng nhấn mạnh, cũng giống như những lần khuyến cáo công dân trước đây.
Bộ Ngoại giao tiếp tục khuyến cáo công dân tại Israel.
Thứ nhất, nếu không thật sự cần thiết, không nên đến hoặc tránh đến Israel.
Thứ hai, nếu công dân Việt Nam đang ở Israel, phải có chuẩn bị phương án cho tình huống là sớm sơ tán an toàn người và tài sản đến nước thứ ba hoặc về Việt Nam.
Thứ ba, công dân thường xuyên theo dõi những thông tin của chính quyền sở tại cũng như Đại sứ quán Việt Nam hoặc cảnh báo của Bộ Ngoại giao.
Trong đó có Cục lãnh sự và Đại sứ quán Việt Nam tại Israel để có những phản ứng kịp thời.
Vào khoảng 17 h 40 chiều ngày hôm nay, tại xóm Đồng, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội đã xảy ra một vụ cháy nhà dân.
Thời điểm xảy ra vụ việc có một tiếng nổ kèm theo ánh sáng xanh phát ra từ căn nhà buôn bán sắt vụn.
Lập tức ngọn lửa đã bao trùm toàn bộ ngôi nhà.
Vụ cháy khiến một người bị bỏng.
Hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội đang khẩn trương tìm kiếm những người còn mắc kẹt trong đám cháy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Quốc Cường.
Chú thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 20 tháng 8, một người đàn ông chú huyện Bình Tân đến cửa hàng vật liệu xây dựng.
Của Cường để đòi nợ. Đến nơi, người đàn ông đã lao vào dùng tay đánh Cường, Cường đánh lại và đẩy làm người đàn ông ngã xuống nền gạch.
Và sau đó Cường đã lấy thanh kim loại đánh vào vai và vùng đầu làm nạn nhân bất tỉnh.
Nạn nhân sau đó đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong do chấn thương sọ não.
Điều tra mở rộng vụ án chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng do bị can Phạm Hồng Sơn và đồng bọn thực hiện.
Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hình sự đối với Trần Duy Khánh, chú Tiền Giang, tạm trú thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra làm rõ về hành vi chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Khánh tại khu nhà trọ huyện Nhà Bè.
Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 10 khẩu súng ngắn dạng rulo.
Một khẩu súng dài AR-15 đã bị tháo rời thành hai phần, 71 viên đạn các loại, trong đó thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Trước đó vào tháng 9 năm 2023.
Điều tra đã khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 5 đối tượng.
Trong vụ án chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng do Phạm Hồng Sơn và đồng bọn thực hiện.
Tại địa phận thôn Mường Đơ, xã Bản Vược, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng công an của huyện Bát Sát và công an xã Bản Vược, tỉnh Lào Cai đã bắt quả tang Sùng.
Xeo Phử, chú xã A Mú Sung, huyện Bát Sát về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 5 gói thuốc phiện có trọng lượng hơn 4 kg.
Một xe mô tô, một điện thoại di động cùng nhiều giấy tờ liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phử khai nhận mua số thuốc phiện trên.
Rồi mang xuống xã Bản Vược bán với giá 250 triệu đồng.
Khi đến địa phận thôn Mường Đơ, xã Bản Vược, huyện Bát Sát thì bất ngờ bị kiểm tra bắt giữ.
Trong chiều nay, nhiều lực lượng thuộc Công an Thành phố Hồ Chí Minh và thanh tra giao thông.
Sở Giao thông Vận tải đã đồng loạt tiến.
Hành kiểm tra trụ sở chính và các chi nhánh của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Động thái này xuất phát từ việc thời gian gần đây có các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Liên quan đến xe khách Thành Bưởi, trong đó có vụ tai nạn xảy ra vào ngày 30 tháng 9 trên quốc lộ 20.
Đoạn thuộc địa bàn huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khiến 5 người tử vong và 4 người bị thương.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra trụ sở nhà xe Thành Bưởi tại số 255, 272 Lê Hồng Phong, quận 5.
Và số 630 Điện Biên Phủ, phường 22, quận Bình Thạnh.
Công an đã phong tỏa và yêu cầu các phương tiện bên trong trụ sở và các chi nhánh dừng hoạt động.
Các xe trung chuyển đang chở khách đến nhà xe cũng được yêu cầu dừng lại, tấp vào lề và thả khách.
Đến cuối giờ chiều, nhiều tài liệu chứng cứ liên quan đã được đưa ra khỏi trụ sở.
Và các chi nhánh của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Điều tra mở rộng vụ án chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Do bị can Phạm Hồng Sơn và đồng bọn thực hiện.
Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hình sự đối với Trần Duy Khánh.
Trú tại tỉnh Tiền Giang, tạm trú tại huyện Nhà Bè, tp hcm.
Để điều tra làm rõ về hành vi chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Trần Duy Khánh tại khu nhà trọ ở huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 10 khẩu súng ngắn dạng rulo.
Một khẩu súng dài AR-15 đã bị tháo rời thành hai phần và 71 viên đạn các loại.
Trong đó có.
Một viên đạn dùng cho súng dài.
Làm việc với cơ quan điều tra, đối tượng Khánh thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Trước đó vào tháng 9 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 5 đối tượng trong vụ án chế tạo, tàng trữ.
Mua bán trái phép chất vũ khí quân dụng do Phạm Hồng Sơn và đồng bọn thực hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thị Thúy.
Chú ấp Mỹ Bình, xã Phú Tân, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hồ sơ ban đầu vào năm 2019, mở 11 dây hụi tháng cho những người quen biết ở địa phương tham gia.
Để hưởng hoa hồng.
Quá trình làm chủ hụi đến ngày 30 tháng 4 năm 2022.
Nguyễn Thị Thúy đã thực hiện hành vi gian dối, lợi dụng sự tin tưởng của hội viên.
Nói dối hụi viên hốt hụi. Thùy đã tự ý lấy tên 13 hụi viên hốt 20 chân hụi.
Chiếm đoạt số tiền 843.510.000 đồng.
Vụ việc tiếp tục được điều tra.
Liên quan tới vụ bỏ thuốc trừ sâu vào đồ ăn của học sinh bán trú trường Trung học phổ thông.
Chu Văn Thịnh ở xã Triềng Ban, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Hà Thị Thi, trú tại bản Áng Ưng, xã Triềng Ban.
Là nhân viên hợp đồng của trường Trung học phổ thông Chu Văn Thịnh.
Về tội cố ý gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Quá trình điều tra xác minh, Thi là nhân viên hợp đồng của trường, nấu ăn cho học sinh bán trú.
Do Thi bất mãn về việc nhà trường lựa chọn đơn vị cung cấp thực phẩm không đảm bảo chất lượng.
Và nghi ngờ có việc câu kết ăn bớt khẩu phần ăn của học sinh.
Nên Thi đã nảy sinh ý định sẽ cho thuốc trừ sâu vào khẩu phần ăn của học sinh đăng ký ăn tại nhà trường.
Với mục đích là để các em học sinh sau khi ăn sẽ bị ngộ độc.
Để nhà trường phải thay nhà cung cấp thực phẩm.
Ngày 22 tháng 9, đối tượng đã trộn thuốc trừ sâu, thuốc diệt gián, kiến vào chậu su su đã được luộc chín.
Tuy nhiên, trong quá trình chia khẩu phần ăn, do phát hiện thấy mùi thuốc trừ sâu tại món su su luộc.
Nên quản lý bếp đã báo cáo ban giám hiệu nhà trường.
Kết quả khám xét tại nhà đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn.
Đã thu giữ một gói thuốc diệt gián, diệt kiến.
Tại địa phận thôn Mường Đơ, xã Bản Vược, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng công an huyện Bát Sát và công an xã Bản Vược tỉnh Lào Cai đã bắt quả tang Sùng Xeo Phử.
Chú thôn Lũng Pô, xã A Mú Sung, huyện Bát Sát về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 5 gói thuốc phiện có trọng lượng hơn 4 kg.
Một xe mô tô, một điện thoại di động cùng nhiều giấy tờ liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phử khai nhận đã mua số thuốc phiện trên.
Rồi mang xuống xã Bản Vược để bán với giá 250 triệu đồng.
Khi đến địa phận thôn Mường Đơ, xã Bản Vược, huyện Bát Sát thì bất ngờ bị kiểm tra bắt giữ.
Kiểm tra phương tiện xe ô tô 29 chỗ mang biển số 43F00618 đang nhập cảnh từ Lào về Việt Nam.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Nam đã bắt giữ đối tượng vận chuyển ma túy trái phép.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trong ba lô của Nguyễn Lê Ngọc Thiên.
hai mươi chín tuổi chú tại phương an
Tuổi, trú tại phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, là hành khách ngồi trên xe có hai bánh ma túy dạng cần sa khô.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Lê Ngọc Thiên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bộ đội Biên phòng Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc hai nghệ sĩ xiếc quốc cơ quốc nghiệp gây xôn xao dư luận.
Với clip quảng cáo chồng đầu lên nhau trên xe máy điện.
Ngày 25 tháng 10, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh nhận định.
Clip nghệ sĩ xiếc Quốc Cơ Quốc Nghiệp chồng lên nhau khi đi xe máy là vụ việc hành chính, không có dấu hiệu tội phạm.
Công an tp Thủ Đức nhận định vụ quốc cơ quốc nghiệp điều khiển xe máy điện chồng đầu.
Có bản chất khác với vụ việc của người mẫu Ngọc Trinh điều khiển mô tô biểu diễn trên tuyến đường giao thông.
Đây là một dự án quảng cáo có nhiều tổ chức và cá nhân cùng thực hiện.
Trong đó mỗi tổ chức cá nhân được phân công một vai trò nhiệm vụ cụ thể.
Quy định rõ theo hợp đồng đã ký kết giữa các bên.
Khu vực quay phim ghi hình là tuyến đường thuộc phường An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Đây là tuyến đường chưa được kết nối giao thông vào mạng lưới giao thông đường bộ.
Có rào chắn ngang không cho phương tiện lưu thông.
Đơn vị làm quảng cáo có xin phép đại diện công ty Thuận Việt và có sự đồng ý.
Khi thực hiện quay phim ghi hình, có đầy đủ các đội ngũ sáng tạo, sản xuất, kỹ thuật hậu cần.
Diễn viên, trang thiết bị, phương tiện, người bảo hộ, diễn viên đóng thế.
Có đội ngũ y tế, có bảo hiểm tai nạn cho toàn bộ đội ngũ sản xuất, diễn viên.
Trong clip có ghi rõ thông tin khuyến cáo, được thực hiện bởi các nghệ sĩ chuyên nghiệp.
Trong khu vực được kiểm soát, vui lòng người xem không thử theo bất cứ hình thức nào.
Ngày 25 tháng 10, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý hai vụ việc.
Liên quan đến sử dụng ma túy được phát hiện tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Giải trí Bamboo và nhà hàng Lala Beer Food.
Qua tuần tra kiểm soát, đơn vị đã tiến hành kiểm tra hành chính công ty trách nhiệm hữu hạn.
Giải trí Bamboo tại phường Bình Thọ và nhà hàng La La Bia và Food ở phường Phú Hữu.
Tại thời điểm kiểm tra qua test nhanh, lực lượng chức năng đã phát hiện tại công ty Bamboo.
Có 7 trên 21 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra tại đây còn phát hiện một số vật dụng liên quan để tổ chức sử dụng ma túy tập thể.
Riêng tại nhà hàng Lala Beer Food phát hiện có 21 trên 46 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Cùng một số vật dụng sử dụng ma túy trái phép.
Công an tp Thủ Đức đã tiến hành đưa các đối tượng về cơ quan công an làm việc.
Và đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng liên quan, đề xuất xử lý trách nhiệm của chủ cơ sở.
Khi để các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy trong cơ sở kinh doanh của mình.
Từ tháng 7 năm 2023 đến nay tại Đồng Nai đã xảy ra nhiều vụ giả danh, mạo danh.
Lợi dụng danh nghĩa cán bộ đơn vị quân đội để lừa đảo.
Cụ thể, từ tháng 7 năm 2023 đến nay đã xảy ra 12 vụ lợi dụng danh nghĩa cán bộ, đơn vị quân đội lừa đảo.
Các đối tượng sử dụng điện thoại di động hoặc tài khoản mạng xã hội Facebook.
Zalo giới thiệu là cán bộ quân đội đang là chỉ huy, quản lý quân nhân.
Sau đó liên hệ với gia đình của quân nhân cung cấp thông tin không đúng sự thật là con em của gia đình.
Gây thiệt hại tài sản của đơn vị, đang trong quá trình xem xét kỷ luật.
Yêu cầu gia đình chuyển tiền vào số tài khoản để đền bù thiệt hại.
Hoặc các đối tượng đăng hình ảnh quân nhân mặc quân phục tạo niềm tin để liên lạc đến các cơ sở kinh doanh, dịch vụ.
Sau đó gửi địa chỉ của các ban chỉ huy quân sự một số địa phương thông qua định vị trên điện thoại.
Tiếp đến, các đối tượng đặt mua thêm quà tặng, hàng hóa ít phổ biến có giá trị cao làm quà biếu.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh mới đây có văn bản nhắc nhở lần 2 gửi Ủy ban nhân dân.
Quận, huyện và thành phố Thủ Đức, Công an thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Chợ Rẫy, các đơn vị trực thuộc Sở Y tế và các trung tâm y tế nhắc nhở việc thanh toán chi phí phòng chống dịch Covid-19.
Mặc dù Sở Y tế tp hcm đã có văn bản nhắc nhở lần một ngày 12 tháng 7.
Nhưng đến nay, một số cơ quan đơn vị vẫn chưa thanh toán xong chi phí phòng chống dịch Covid-19 phát sinh.
Sở Y tế đề nghị các cơ quan đơn vị khẩn trương rà soát lại tình hình thanh toán.
Khẩn trương hoàn thiện hồ sơ chứng từ và thực hiện thanh toán chế độ cho người tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Cũng như các nhà cung cấp hàng hóa dịch vụ phòng chống dịch.
Đối với các cơ quan đơn vị khó khăn vướng mắt trong vấn đề thanh toán.
Thì đề nghị có văn bản gửi Sở Y tế ghi rõ nội dung số tiền khó khăn, vướng mắt.
Để Sở Y tế hỗ trợ hướng dẫn xử lý trong thẩm quyền trước ngày 30 tháng 10.